Tại ngôi nhà ba tầng cũng là phòng trà ca nhạc trên đường Đinh Công Tráng, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Vụ cháy đã khiến 6 người tử vong và hiện công an tỉnh Nghệ An đang chỉ đạo các phòng nghiệp vụ liên quan.
Phối hợp với Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tiến hành các hoạt động khám nghiệm hiện trường.
Điều tra theo quy định của pháp luật để làm rõ nguyên nhân.
Căn nhà bị cháy được xác định là nhà ở vừa kết hợp kinh doanh.
Được bố trí một tầng hầm và ba tầng nổi.
Trong đó tầng 1 được sử dụng để cho thuê mặt bằng làm phòng trà.
Đã đóng cửa do dịch Covid-19. Một.
Phòng ngủ của nhân viên. Một.
Gara ô tô, tầng 2 để trống, tầng 3 có một phòng nghỉ cho thuê.
Trường là vụ cháy nó đã cháy từ phía ngoài, nó cháy vào là nó cháy rất là mạnh.
Và khói đen rất là nhiều.
Thì mình có với một số người mình hô hoán tiếp.
Thì một số người nữa là ra rồi toàn khu phố này là dậy.
Bắt đầu gọi điện cho một.
Để cứu hỏa đến.
Có người trong nhà nhưng mà số lượng người trong nhà là hiện tại là không biết là bao nhiêu.
Nhưng mà chắc chắn là chỉ nói là có hai mẹ con ở trong nhà.
Thì nói chung là mọi người cũng rất là lo lắng.
Để coi như là đến tính mạng.
Nhưng mà thật sự là đám cháy nó quá mạnh.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra.
Công an tỉnh Nghệ An đã huy động 7 xe chữa cháy.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường.
Triển khai công tác chữa cháy.
Khi lực lượng chữa cháy đến hiện trường.
Đám cháy đã phát triển lớn toàn bộ khu vực tầng 1.
Và đang cháy lan lên các tầng trên.
Khói khí độc bao trùm cả căn nhà.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Nhanh chóng triển khai công tác chữa cháy.
Tiến hành các biện pháp để cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời chỉ đạo triển khai phun nước.
Làm mát, ngăn cháy lan sang các khu vực nhà lân cận.
Đến giờ 40 phút cùng ngày.
Sau khoảng 20 phút có mặt tại hiện trường.
Đám cháy đã được khống chế.
Dập tắt hoàn toàn.
Kiểm tra hiện trường.
Phát hiện 6 thi thể nạn nhân đã tử vong.
Gồm 4 người trong một gia đình.
Là chồng, vợ và hai con.
Được phát hiện trong phòng ngủ tầng 1.
Hai mẹ con thuê trọ được phát hiện trong phòng tầng ba.
Hiện cơ quan công an.
Đang xác định danh tính các nạn nhân.
Cái khó khăn nhất.
Là quá trình chữa cháy thì.
Đặc điểm ngôi nhà là xây dựng kiên cố.
Xung quanh là.
Toàn bộ là.
Xây dựng bằng cái kính chịu lực.
Cái đường thoát nạn không có.
Dẫn đến nguyên nhân chết.
Là do cái khói độc.
Bao trùm đấy là nạn nhân chết do.
Quá trình cứu chữa thì.
Lực lượng cũng chữa cháy cũng rất là.
Chủ động trong cái việc là.
Tiếp cận và vừa một mặt là.
Chữa cháy, khoanh vùng và dập cháy.
Ngăn chặn cháy lan.
Phun làm mát ngăn chặn cháy lan rồi.
Cùng với việc là cứu nạn.
Cứu hộ.
Đấy như vậy.
Rất khó khăn.
bởi lẽ là khói độc khí độc
Các cái trong.

các hoạt động khám nghiệm
hiệu trường điều tra ràng rõ
nguyên nhân của vùng cháy